Tính trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 10.465 ca một ngày. Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 718.963 ca nhiễm, đứng thứ 46 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 7.306 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là.
714 497 ca, trong đó có 482 83 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 17 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước là.
Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Phú Thọ, Ninh Bình, Nam Định, Bắc Giang, Thái Bình và Lạng Sơn.
Có 4 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Quảng Ninh, Lào Cai, Hà Tĩnh và Con Tum.
Cao Bằng là tỉnh duy nhất kể từ đầu đại dịch cho đến nay chưa ghi nhận ca mắc covid mười chín.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh 353.655 trường hợp, Bình Dương 187.493 trường hợp, Đồng Nai 42.362 trường hợp, Long An 31.041 trường hợp và Tiền Giang 13.464 trường hợp.
Tiếp đến là tình hình điều trị.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 11.919 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 487.200.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.991 trường hợp, trong đó thở oxy qua mặt nạ 8.185 ca, thở oxy dòng cao HFNC 837 ca, thở máy không xâm lấn 164 ca, thở máy xâm lấn 773 ca và ECMO là 32 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên trang cdc.kcb.vn ghi nhận có 236 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 181 ca, Bình Dương 37 ca, Tiền Giang, Bình Thuận, Long An mỗi nơi 3 ca, Cần Thơ, Đồng Nai mỗi nơi 2 ca, Đắk Nông, An Giang, Đà Nẵng, Nghệ An, Bà Rịa Vũng Tàu mỗi nơi 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là.

Do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 17.781 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4 điểm phần trăm so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới hiện là.
2,1. Tình hình xét nghiệm.
Trong 24 giờ qua đã thực hiện được 175.593 xét nghiệm cho 431.636.
Lượt người. Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện.
111 798 mẫu cho 49 735 296 lượt người.
Thưa quý vị, từ 6 giờ ngày 21 tháng 9, Hà Nội đã bắt đầu thực hiện phòng chống dịch theo chỉ thị số 15.
Rất nhiều người dân Hà Nội băn khoăn, thời điểm này họ muốn về quê hay là đi các tỉnh thành khác thì cần giấy tờ hay là thủ tục gì? Hãy cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Ông Phạm Mạnh Cường, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Hải Dương cho biết, hiện tỉnh vẫn kiểm soát chặt chẽ người từ nơi khác vào.
Đặc biệt là các địa phương đang thực hiện chỉ thị mười năm.
Cụ thể, người từ các địa phương khác vào tỉnh, kể cả người Hải Dương trở về từ tỉnh ngoài.
Phải có kết quả xét nghiệm SARS cov 2 âm tính bằng phương pháp RT pcr trong vòng 72 giờ.
Trường hợp đặc biệt phải báo cáo Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh.
Với những người đến hoặc về từ Hà Nội đang áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Khi đi vào tỉnh phải thực hiện cách ly tại nhà 14 ngày, thực hiện xét nghiệm hai lần.
vào ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Riêng đối với những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày đến hoặc về địa phương.
Thực hiện xét nghiệm hai lần vào ngày đầu và ngày thứ bảy kể từ ngày đến hoặc về địa phương.
Kể cả người đã tiêm đủ hai mũi vaccine ngừa covid mười chín theo quy định.
Khi vào tỉnh Hải Dương vẫn phải có phiếu xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR trong vòng 72 giờ.
Ông Cường lưu ý.
Còn tại Hải Phòng, người đến từ Hà Nội đến Hải Phòng phải có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Bằng phương pháp RT-PCR trong vòng 72 giờ, cách ly tại nhà 14 ngày, lấy mẫu xét nghiệm vào ngày thứ 14.
Với tỉnh Hưng Yên, ông Nguyễn Duy Hưng, Phó Chủ tịch UBND tỉnh cho biết.
Người Hà Nội vào tỉnh phải có giấy xét nghiệm SARS cov hai bằng phương pháp RT PCR trong vòng 72 giờ.
Hoặc test nhanh trong vòng 48 giờ, giấy xác nhận tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Thực hiện việc khai báo y tế và thực hiện 5K.
Bên cạnh đó, ông Đầu Thanh Tùng, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Tỉnh đang giao cho ngành y tế nghiên cứu chỉ đạo chung của Chính phủ, Bộ Y tế về tình hình dịch bệnh.
Ở các tỉnh thành để có biện pháp phù hợp hơn.
Địa phương mong muốn có thông báo về quản lý người ra khỏi Hà Nội như thế nào.
Đối tượng nào được ra, các điều kiện ra như thế nào, từ đó mới có biện pháp phù hợp, ông Tùng nói.
Hiện tại theo quy định hiện hành, người từ Hà Nội.
Thanh Hóa phải có kết quả xét nghiệm âm tính bằng phương pháp test nhanh kháng nguyên.
Hoặc pcr trong vòng 72 giờ.
Với người có xác nhận tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc được công bố khỏi bệnh covid mười chín.
Thực hiện việc theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú trong 7 ngày, tổ chức xét nghiệm hai lần.
Với người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ hai mũi vaccine thì thực hiện cách ly tại nhà.
Nơi lưu trú mười bốn ngày kể từ khi ngày về địa phương.
Thực hiện xét nghiệm ba lần.
Người cách ly phải tự chi trả các chi phí liên quan.
Kết thúc thời gian cách ly y tế, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe 14 ngày.
Theo ông Lê Ngọc Châu, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Hà Tĩnh.
Địa phương này chưa có chủ trương đón công dân từ Hà Nội về.
Trong khi đó, lãnh đạo Sở Y tế Hà Tĩnh cho biết, đối với những công dân trở về từ vùng có dịch.
Nếu chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ hai liều vaccine thì phải cách ly tập trung mười bốn ngày.
Sau đó cách ly tại nhà 7 ngày và tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà thêm 7 ngày.
Đối với người đã tiêm đủ hai mũi vaccine thì cách ly.
Tại nhà 7 ngày, sau đó tiếp tục theo dõi y tế tại nhà thêm 7 ngày.
Ông Đặng Thanh Tùng, Chánh văn phòng UBND tỉnh cho biết.
Tất cả công dân địa phương trở về từ vùng có dịch.
Trong đó có Hà Nội, đều phải thực hiện theo đúng quy định chung của Bộ Y tế.
Ông Đỗ Đức Lưu, giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh cho biết.
Nam Định tiếp tục tạm dừng tiếp nhận người dân trở về từ các địa phương.
Đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị mười sáu.
Với Hà Nội, do đã chuyển sang chỉ thị mười năm.
Người từ Hà Nội về nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine sẽ phải cách ly một tuần.
Người Hà Nội muốn vào tỉnh Vĩnh Phúc phải có xét nghiệm sars cov hai.
Test nhanh kháng nguyên hoặc là RT-PCR âm tính trong vòng 72 giờ.
Người đã được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín có chứng nhận trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng tính đến thời điểm về tỉnh.
Hoặc là người từng bị nhiễm đã được điều trị bệnh khỏi covid mười chín.
Có giấy chứng nhận xét nghiệm dương tính với SARS cov hai.
Mẫu đơn không quá 6 tháng tính đến thời điểm đến hoặc về tỉnh.
Và có giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín hoặc giấy ra viện.
Phải thực hiện tự theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Thực hiện xét nghiệm ít nhất hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Đối với những người chưa tiêm hoặc là chưa tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Phải thực hiện cách ly y tế tại nhà nơi lưu trú mười bốn ngày.
Xét nghiệm ít nhất ba lần vào ngày thứ 4, ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Trong thời gian cách ly.
Kết thúc thời gian cách ly y tế, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong thời gian 14 ngày tiếp theo.
Còn tại tỉnh Phú Thọ, quy định chung đối với tất cả những người ngoài tỉnh vào địa phương.
Là phải có giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR trong vòng 72 giờ.
Đối với cán bộ, công nhân, người lao động đang làm việc tại các cơ quan hành chính doanh nghiệp.
Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ, có địa chỉ thường trú ngoại tỉnh.
Tỉnh Phú Thọ khuyến khích các cơ quan hành chính doanh nghiệp.
Bố trí cho người lao động lưu trú tại địa bàn tỉnh trong thời điểm hiện nay.
Trong trường hợp cán bộ, công nhân, người lao động không thể lưu trú tại tỉnh Phú Thọ.
Thì cơ quan hành chính doanh nghiệp liên hệ cơ quan y tế đủ điều kiện.
Để thực hiện xét nghiệm RT-PCR cho các đối tượng này với tần suất là 3 ngày một lần.
Theo phương pháp gộp mẫu để đảm bảo các điều kiện vào tỉnh theo quy định.
Đối với phương tiện vận tải hàng hóa đăng ký cấp thẻ nhận diện có mã QR luồng xanh.
Với Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành.
Phú Thọ yêu cầu lái xe và người đi cùng trên xe phải có giấy xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR hoặc test nhanh kháng nguyên trong thời gian.
Là 72 giờ khi vào địa bàn tỉnh theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Còn tại tỉnh Yên Bái, ngày 21 tháng 9, Ubnd tỉnh Yên Bái có văn bản hướng dẫn người dân.
Di chuyển từ vùng có dịch trở về địa bàn tỉnh.
Theo đó, Yên Bái tiếp tục yêu cầu tất cả người dân đến hoặc về tỉnh Yên Bái.
Trong đó có người từ thành phố Hà Nội về phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR chưa quá 72 giờ hoặc test nhanh kháng nguyên.
Chưa quá 24 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu.
Trường hợp không có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Thì yêu cầu phải thực hiện xét nghiệm test nhanh kháng nguyên tại các chốt kiểm dịch y tế.
Và phải tự chi trả chi phí xét nghiệm.
Ngoài ra người từ Hà Nội về hoặc đến tỉnh Yên Bái.
Nếu đã tiêm đủ hai liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Phải thực hiện cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày.
Sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Trong trường hợp chưa tiêm hoặc là tiêm chưa đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc là tiêm liều thứ hai chưa đủ 14 ngày.
Thì phải thực hiện cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú mười bốn ngày.
Sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong thời gian 14 ngày tiếp theo.
Sau những phản ánh của báo chí về việc người dân Hà Nội đổ ra đường.
Chơi Trung thu khi thành phố đang giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Nhiều chuyên gia bày tỏ lo ngại về nguy cơ bùng phát dịch trở lại.
Sự việc xảy ra ngay trong ngày đầu tiên Hà Nội nới lỏng.
Các biện pháp phòng chống dịch khiến cho nhiều người lo ngại thành quả.
Của những ngày áp dụng chỉ thị 16 vừa qua có thể bị đổ vỡ.
Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong cho rằng.
Nỗ lực của toàn thành phố trong 2 tháng chống dịch vừa qua.
Có thể đổ bể khi người dân tụ tập đi chơi Trung thu đông như vậy.
Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong cho rằng.
Sự chủ quan của cơ quan đơn vị và người dân khi Hà Nội nới lỏng giãn cách xã hội.
Đã nhiều lần được đề cập và là mối lo ngại thường xuyên.
Của lãnh đạo Thành ủy, Ủy ban nhân dân Hà Nội.
Chính ông cũng nhiều lần nhắc đến việc này ở cuộc thông tin báo chí.
Về chủ trương nới lỏng giãn cách cũng như tại buổi giao ban báo chí trung ương vào tối ngày hôm qua.
Ông cho hay, tuy nhiên sau thời gian 2 tháng giãn cách xã hội.
Thì tâm lý chung của người dân cũng bức bối.
Họ có nhu cầu được giao tiếp cộng đồng, được sinh hoạt các hoạt động tập thể.
Nhất là đêm Trung thu lại là ngày lễ của trẻ nhỏ.
Một lễ hội truyền thống văn hóa của người dân Việt Nam.
Bên cạnh đó, một bộ phận người dân có suy nghĩ đã được tiêm mũi 1 vaccine ngừa COVID-19.
Nên tâm lý chủ quan cộng với việc kết quả chống dịch của thành phố gần đây có khả quan.
Số ca nhiễm giảm xuống nên người dân đã đổ ra đường chơi.
Bỏ mặc các quy định phòng chống dịch của thành phố.
Ông Phong nhấn mạnh, thành phố rất chia sẻ nhưng cũng không chấp.
Nhận được chuyện người dân đi ra đường tụ tập quá đông như vậy.
Chỉ cần một f trong đám đông là có thể làm mất đi công sức của bao nhiêu người.
Trong suốt chặng đường dài khi chúng ta đã phải đánh đổi nhiều thứ.
Tối hôm qua, lượng người đổ ra đường rất đông, rồi có cả trẻ em cũng được phụ huynh đưa đi cùng.
Việc này vi phạm các quy định phòng chống dịch khi toàn thành phố vẫn áp dụng.
Nguyên tắc chỉ thị 15 của Thủ tướng.
Với hành động này cũng thể hiện thái độ chủ quan, thiếu trách nhiệm với sức khỏe.
An toàn tính mạng của bản thân, cộng đồng.
Nhất là đối với trẻ em, khi các em là đối tượng chưa được tiêm vaccine rất dễ lây nhiễm.
Những hành động này đe dọa trực tiếp đến công sức suốt thời gian qua của thành phố.
Mà trong đó công sức, sự hy sinh của chính người dân đóng vai trò quyết định.
Trong thời gian dài chống dịch và đặc biệt là 2 tháng cao điểm vừa qua.
Toàn thành phố đã chấp nhận đánh đổi bằng thời gian, sức khỏe, kinh tế, việc làm, tâm lý.
Tuy nhiên, thành quả đó bị đe dọa bởi chính sự chủ quan mà tối qua là một biểu hiện cho việc đó.
Lãnh đạo thành phố, cơ quan chuyên môn cũng như nhà khoa học và bộ phận lớn người dân thủ đô.
Rất lo lắng khi chứng kiến những hình ảnh như tối qua.
Lãnh đạo thành phố, đội ngũ chuyên gia, nhà khoa học đều nhận định.
Kết quả chống dịch thành phố đạt được trong thời gian qua mới chỉ là bước đầu.
Thành phố còn nhiều nguy cơ hiện hữu và dịch bệnh có thể bùng phát lại bất cứ lúc nào.
Thứ nhất là Hà Nội vẫn phát hiện F trong cộng đồng.
Dù xét nghiệm diện rộng, đẩy mạnh tiêm chủng cùng với nhiều giải pháp khác.
Việc đưa f về không ở thời điểm hiện tại là không thể.
Thứ hai, người về từ vùng dịch cũng là nguồn lây tiềm tàng đối với thành phố.
Nguy cơ này đã được thấy rất rõ qua những chuỗi lây nhiễm ở Phú Xuyên.
Có nguồn lây từ Bình Dương, Đồng Nai, thành phố Hồ Chí Minh.
Hay hôm qua là trường hợp lái xe đường dài ở quận Long Biên.
Và nguy cơ thứ ba rất quan trọng mà lãnh đạo thành phố đã nhiều lần đề cập.
Đó là sự chủ quan lơ là, lạc quan thái quá của một số cơ quan và đặc biệt là người dân.
Từ ba nguyên nhân này, nguy cơ bùng phát dịch của Hà Nội luôn thường trực.
Để tránh lặp lại những tình trạng tương tự, ông Phong đề nghị cơ quan chức năng của thành phố.
Và nhất là người dân tuyệt đối không chủ quan, thỏa mãn với kết quả chống dịch bước đầu.
Thứ hai là thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch bệnh, trong mọi tình huống phải thực hiện 5K.
Người dân phải thường xuyên theo dõi sức khỏe, khai báo y tế.
Nếu có hiện tượng về sức khỏe, người dân cần phải phối hợp, khai báo ngay.
Để chính quyền, lực lượng chức năng sớm khoanh vùng truy vết, ngăn chặn lây nhiễm.
Nếu không làm tốt việc này, dịch có thể bùng phát trong cộng đồng bất cứ lúc nào.
Khi mà tỷ lệ người dân trong độ tuổi được tiêm đủ hai mũi vaccine còn rất thấp như hiện nay.
Mới 12%, rồi chưa có vaccine cho trẻ nhỏ, các gia đình phải rất quan tâm đến sức khỏe cho bản thân mình.
Hạn chế đến mức thấp nhất việc cho trẻ em, người già, phụ nữ mang thai.
Người có bệnh nền ra đường hoặc là tiếp xúc với nhiều người.